Liên quan đến tình hình xung đột Nga-Ukraine, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cho biết Nga đã phóng 55 tên lửa vào Ukraine vào sáng ngày 26 tháng 1.
Cụ thể là nhằm vào các cơ sở năng lượng của nước này và một số trạm biến áp đã bị tấn công.
Theo quan chức này, phần lớn tên lửa và máy bay không người lái đã bị lực lượng phòng thủ của Nga đánh chặn, có những tên lửa đánh trúng các trạm biến áp.
Tuy nhiên, tình hình lưới điện vẫn trong tầm kiểm soát. Các kỹ sư điện lực đang làm mọi thứ có thể để cung cấp nguồn điện.
Tướng Valery Zaluzhny, Tổng tư lệnh tư lượng vũ trang Ukraine cho biết, Ukraine đã bắn hạ 47 tên lửa hành trình, trong đó có 20 tên lửa bay qua thủ đô.
Theo ông, tên lửa được phóng đi từ máy bay chiến đấu và tàu của Nga ở Biển Đen. Nga hiện chưa lên tiếng về tuyên bố nêu trên của Ukraine.